Tại trụ sở Bộ Tài chính, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Bộ Tài chính.
Về công tác xây dựng chính sách pháp luật và tình hình thực hiện các nhiệm vụ tài chính ngân sách.
Bày tỏ vui mừng khi xông đất Bộ Tài chính ngay sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao Bộ Tài chính trong việc giữ vững tay hòm chìa khóa ngân sách quốc gia.
Tham mưu đề xuất chính sách pháp luật trong lĩnh vực tài chính.
Quản lý thu chi ngân sách, thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ của mình.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu ngành tài chính cần bắt tay triển khai ngay các nhiệm vụ ngay từ đầu năm.
Vì năm 2018 là năm giữa nhiệm kỳ có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với việc hoàn thành các mục tiêu kế hoạch 5 năm.
Tại cuộc làm việc, Chủ tịch Quốc hội đã nghe lãnh đạo Bộ Tài chính báo cáo.
Về việc triển khai thực hiện nghị quyết số 25 2016 QH14.
về kế hoạch tài chính năm năm quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
việc triển khai thực hiện các luật trong lĩnh vực tài chính
ngân sách thực hiện các luật trong lĩnh vực tài chính
Ngân sách mới được Quốc hội thông qua như luật quản lý.
Sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp.
Trong đó có việc ban hành các văn bản hướng dẫn và chuẩn bị tổ chức thực hiện các luật.
Việc thành lập các đầu mối liên quan đến quản lý nhà nước về nợ công.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đánh giá tình hình thực hiện chính sách pháp luật liên quan đến lĩnh vực tài chính ngân sách.
Dự kiến kế hoạch xây dựng, sửa đổi chính sách pháp luật liên quan đến lĩnh vực tài chính.
ngân sách giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi